Mặc dù lũ đã đi qua gần nửa tháng nay, thế nhưng hàng trăm hộ dân ở Quảng Ngãi không thể cày cấy được do ruộng lúa đã bị cát sỏi bồi lấp.
Hàng trăm hecta ruộng lúa hoa màu trên các cánh đồng bị vùi sâu dưới cát.
Tình trạng này gây ra muôn vàn khó khăn cho nhân dân trong sản xuất.
Để kịp thời chuẩn bị cho vụ đông xuân, các địa phương đã nỗ lực khắc phục.
Tuy nhiên, nguy cơ ruộng bỏ hoang do cát bồi lấp là khó tránh khỏi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. Cánh đồng nước nưa xã Phổ Thuận, huyện Đức Phổ, những đồi cát chất đống trên đồng ruộng, mặt ruộng chân ruộng cũng lấp sâu trong cát. Nhiều thửa ruộng, cát đá san bằng, lấp bờ phân cách. Gần một tuần thuê xe xúc, ông Trần Văn Thanh ở thôn Kim Giao, xã Phổ Phong, huyện Đức Phổ thu gom được khối lượng cát đá trên hai sào ruộng. Hết thời hạn thuê xe, ông tiếp tục thu dọn cát bằng cách thủ công để kịp xuống giống vụ mới.
Tuy nhiên, ông chưa biết khi nào mới có thể dọn hết lượng cát bồi trên ruộng của mình.
Có chủ tùy theo chỗ, có chỗ mét có mấy xe có năm tấc có đủ con nước mà. Đơn giản hơn chút nhưng chừng he rộng ba nó quá tẻ, quá tẻ đến mức độ quá cao thì chúng tôi ở đây cũng quen rồi, cao quá. Nhưng mà giờ này xóa chưa được, thiên hạ đâu xóa có đồng mà xóa hết rồi, nhưng mà riêng cái cánh đồng này chưa xóa được. Không chỉ ở huyện Đức Phổ, tình
Cát bồi lấp đồng ruộng còn xảy ra hầu hết ở các địa phương bị lũ lụt của tỉnh Quảng Ngãi.
Nạn cát bồi trên diện rộng với khối lượng cát lớn, nơi bồi cao nhất hơn 1 mét, nơi thấp nhất cũng nửa mét.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có khoảng 300 hectare bị nạn cát bồi lấp.
Trong đó, phần lớn là diện tích đất ruộng, hoa màu nằm ven lưu vực chính của các sông lớn.
Nguyên nhân khiến cát bồi lấp nặng là do lũ lớn phá vỡ hệ thống đê, bờ bao.
Khối lượng cát lớn từ các sông đổ về đồng ruộng gây ứ đọng.
Nạn cát bồi khiến việc sản xuất của nông dân Quảng Ngãi gặp nhiều khó khăn.
Các địa phương huy động nhân lực, phương tiện cơ giới bốc rỡ, gom cát bồi trên các cánh đồng để khôi phục sản xuất.
Do khối lượng cát bồi quá lớn nên việc khắc phục chậm, nhiều diện tích không thể khôi phục để gieo trồng.
Thời điểm gieo xạ vụ đông xuân đã trễ, nay càng trễ hơn.
Thì chúng tôi tổ chức gom lại những diện tích nào mà không thể cải tạo được sẽ cải tạo vào cái sau cái vụ đông xuân.
Còn những diện tích nào mà có thể sản xuất được thì chúng tôi sẽ cải tạo cho nhân dân sản xuất.
Mà đặc biệt là rất là khó khăn trong cái vừa qua thì những cái nơi mà sa bồi hung nó thì diện tích nó rất là cát, sa bồi rất là lớn và làm cái chậm cái tiến độ của gieo sạ của xã.
toàn tỉnh quảng ngãi có hơn một ba trăm linh hectare bị xa bồi thủy phá

Trong đó, diện tích bị cát bồi lấp là khó khôi phục nhất.
Do vậy, ngoài những nỗ lực khắc phục, các địa phương đang tính toán đến việc chuyển đổi cây trồng hợp lý, không để hoang hóa đất nông nghiệp sau mưa lũ.
Sau này sẽ chuyển đổi cây trồng như thế nào thì cái đây thì huyện cũng đang chỉ đạo các phòng chuyên môn của huyện.
Là nghiên cứu để đưa ra cái giải pháp làm sao là đảm bảo về diện tích lúa.
Nhưng mà đối với diện tích mà không khắc phục được thì mình sẽ chuyển đổi được cơ cấu cây trồng.
Sau mưa lũ, thiệt hại cho bà con nông dân cũng như ngành nông nghiệp vẫn chưa dừng lại.
Vụ mùa đã đến nhưng ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang tiếp tục khôi phục đất ruộng bị cát, sỏi bồi lấp.
Khó khăn tiếp tục trồng chất trên vai nông dân và ngành nông nghiệp Quảng Ngãi.